Sáng nay 16 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì họp thường trực chính phủ với các ngành.
Để thảo luận và quyết định quyết nghị một số vấn đề dự thảo nghị định thay thế nghị định số 86/2014.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Các biện pháp thi hành luật thủy sản và một số dự án luật quan trọng.